Dù dịch bệnh đã tác động không nhỏ đến cuộc sống của mỗi chúng ta, đón Tết trong trạng thái thích ứng linh hoạt, thế nhưng Tết bao giờ cũng vô cùng thiêng liêng với mỗi người.
Vâng, đúng vậy, Tết trở về với bao yêu thương lan tỏa và xuân đang sang với bao khát vọng được thắp lên.
Và chúng ta hãy cùng đến với những cảm xúc đó trong 60 phút tới đây của chương trình.

Vui trong ngày đầu năm, Bộ Y tế cho biết đến nay đã có hơn 2 triệu người mắc COVID-19 ở nước ta khỏi bệnh.
Đặc biệt là trong ngày hôm qua có gần 5.000 người khỏi bệnh vui đón xuân cùng với gia đình.
Trong ngày hôm qua, ngày 31 tháng 1, có 4.835 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi là 2.022.450 ca.
Tổng số liều vaccine phòng covid mười chín đã được tiêm là gần 181,3 triệu liều.
Trong đó tiêm mũi 1 là trên 79 triệu liều, tiêm mũi 2 là trên 74 triệu liều, tiêm mũi 3, tiêm bổ sung, tiêm nhắc và mũi 3 liều cơ bản là trên 28 triệu liều.
Các chuyên gia y tế tiếp tục khuyến cáo là người dân vui Tết không quên thực hiện nghiêm biện pháp 5K phòng chống dịch.
Thưa quý vị, theo phát động của Thủ tướng Chính phủ, ngành y tế và các địa phương đã triển khai chiến dịch tiêm chủng thần tốc mùa xuân năm 2024.
Với tinh thần làm việc xuyên Tết.
Làm ngay, làm tốt, làm hiệu quả trong những ngày nghỉ Tết.
Các lực lượng sẽ đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng người để hoàn thành mục tiêu tiêm chủng cho toàn bộ các đối tượng được chỉ định.
Đây là việc làm thể hiện lòng quyết tâm, nỗ lực hết mình của Đảng, Chính phủ, đồng thời là ý chí quyết tâm cao của đội ngũ y tế.
8 giờ 30 sáng ngày 29 tháng Chạp năm Tân Sửu, các y bác sĩ tại điểm tiêm chủng mùa xuân thuộc Trung tâm Y tế quận Hai Bà Trưng.
Đang triển khai tiêm vaccine cho người dân.
Có lẽ đây là cái Tết đặc biệt nhất đối với họ vì các y bác sĩ vừa phải thực hiện nhiệm vụ trực tại cơ quan, vừa tiến hành tiêm vaccine cho nhân dân.
Thực hiện theo chỉ thị của chính phủ thì giám đốc cũng đã chỉ thị cho toàn bộ nhân viên của chúng tôi.
Trong 9 ngày Tết, chúng tôi luôn luôn phải thường trực tại các điểm tiêm chủng để đảm bảo là người dân trên địa bàn được tiêm đủ 3 mũi tiêm dù bất kể thời gian nào.
Và thực hiện theo như thế thì chúng tôi cũng quán triệt là năm nay là chúng tôi là.
Không về quê và chúng tôi luôn luôn thường trực tại đơn vị.
Chiến dịch thần tốc tiêm chủng mùa xuân có ý nghĩa to lớn về nhiều mặt.
Bởi tỷ lệ bao phủ vaccine càng cao, nguy cơ lây nhiễm, số ca mắc, tỷ lệ chuyển nặng và tử vong càng giảm.
Tính mạng, sức khỏe của mỗi người đều rất quý và vaccine là vũ khí, là lá chắn hiệu quả nhất để bảo vệ.
Nhất là với những người cao tuổi, người có bệnh nền.
Đối với cái tình hình dịch bệnh đang rất là phức tạp thì đối với.
Y bác sĩ nói chung thì đều phải có một cái tinh thần trách nhiệm rất là cao.
Và trong trực cũng như là trong vấn đề tiêm chủng và để cho phục vụ cho người dân có thể được một cái Tết vui vẻ.
Thì chúng tôi là những y bác sĩ thì ngày này thì đáng nghĩa là phải được bên gia đình, vui vẻ ăn Tết bên gia đình.
Thì lúc nào cũng phải sẵn sàng với một cái tinh thần trách nhiệm cao nhất để mục đích an toàn cho người dân.
Chiến dịch tiêm mùa xuân này thì các bác sĩ làm việc rất là chăm chỉ.
Và rất là nhiệt tình thôi.
Việc triển khai này nó sẽ tạo điều kiện cho những người bận rộn mà chưa có thời gian tiêm.
Nó giúp cho em tiêm được trước Tết để có thể ăn Tết yên tâm hơn.
Tỷ lệ bao phủ vaccine là yếu tố tiên quyết để cùng với thuốc điều trị và ý thức người dân giúp chúng ta có thể tự tin.
Yên tâm mở cửa trở lại an toàn các hoạt động kinh tế xã hội trong thời gian sớm nhất.
Phải tranh thủ từng giờ, từng ngày, chạy đua với thời gian để triển khai chiến dịch tiêm chủng mùa xuân.
Hoàn thành mục tiêu tiêm chủng sớm thì nhiều người sẽ được bảo vệ, nhiều cơ sở kinh tế được mở cửa.
Nhiều người lao động được trở lại làm việc, học sinh lại được cắp sách tới trường.
Luôn trong tư thế sẵn sàng đi bất cứ đâu vào bất cứ thời gian nào nếu có tin báo phát hiện tội phạm.
Đó là tinh thần mà mỗi cán bộ chiến sĩ làm công tác truy nã truy tìm đã xác định khi khoác trên mình màu áo công an.
Vâng, Tết đến xuân về là lúc mà mọi người tìm về quây quần bên gia đình.
Ai cũng mong được đoàn tụ gặp mặt với người thân, bạn bè.
Mong muốn ấy tưởng chừng như bình thường với nhiều người.
Thế nhưng đối với những chiến sĩ cảnh sát truy nã thuộc phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Cao Bằng lại là điều không hề dễ dàng.
Sắc Tết đã ngập tràn trong từng góc phòng nhỏ của đội truy nã truy tìm công an tỉnh Cao Bằng.
Nhưng cái Tết đúng nghĩa có lẽ vẫn còn rất xa đối với các đồng chí nơi đây.
Báo cáo các đồng chí là theo thông tin mà cơ sở cung cấp thì hiện tại thì đối tượng là từ Trung Quốc.
Nó cũng trốn về thăm người thân để ăn Tết Nguyên đán.
Anh em tập trung triển khai luôn trong thời gian hôm nay.
Thời gian tôi biết là dịp này là Tết nhất đến nơi rồi.
Nhưng mà chúng ta vì nhiệm vụ chung thì anh em triển khai ngay.
Sau khi hoàn thành nhiệm vụ rồi thì chúng ta sẽ về gia đình ăn Tết gia đình sau. Đề nghị các đồng chí nâng cao tinh thần trách nhiệm để hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Đây, em triển khai nhân viên.
Nhất trí ạ. Chuẩn bị công cụ hỗ trợ.
Vậy nhá.
Thông tin và sẵn sàng hoàn thành bất cứ lúc nào, bất cứ nhiệm vụ nào.
Đối tượng mà có thông tin xuất hiện cũng không kể ngày đêm, ngày Tết, ngày lễ, khi nào mà có thông tin là anh em cũng phải lên đường ngay.
Vì vậy là chúng tôi cũng động viên anh em trong đội là cố gắng hoàn thành xuất sắc cái nhiệm vụ mà được lãnh đạo đơn vị giao cho để hoàn thành cái chỉ tiêu.
Và đấy là niềm vui đón Tết của chúng tôi.
Gần 20 năm khoác trên mình màu áo lực lượng cảnh sát và hơn 10 năm làm trong lĩnh vực truy nã, truy tìm.
nhưng với trung tá hoàng châu quỳnh
Nhưng với Trung tá Hoàng Châu Quỳnh thì việc đón Tết cùng người thân chỉ đếm trên đầu ngón tay.
Là vợ người lính công an, đặc biệt lại công tác trong lĩnh vực truy nã, chị Nga luôn là hậu phương vững chắc, ủng hộ chồng hết mình để anh Quỳnh có thể hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Những khoảnh khắc được quây quần bên gia đình thực sự quý giá đối với mỗi chiến sĩ, là nguồn động lực vô hạn giúp các anh cống hiến cho đất nước.
Từ khi lấy nhau ấy thì là chồng thường thường là đi công tác xa nhà.
Và đặc biệt là cái công việc của anh.
Là bên phòng truy nã thì là anh thường thường phải đi.
Mà cái nhiệm vụ đặc biệt của anh thì đôi khi là khi mà gia đình ấy thì là Tết đến thì nhìn gia đình mà sum vầy ấy.
Thì cũng hơi chạnh lòng, nhưng mà vì công việc thì cũng động viên anh là hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Để làm sao là vợ con thì luôn luôn ở nhà là cái niềm tự hào là cho anh, là để anh đi hoàn thành công tác, là vợ con vẫn tổ chức và mong chờ là đón chồng khi mà xong hoàn thành nhiệm vụ trở về.
Có hậu phương vững chắc cũng là nền tảng giúp các cán bộ chiến sĩ.
Tâm công tác. Tết đến cũng là khoảng thời gian bận rộn nhất đối với người chiến sĩ cảnh sát truy nã, bởi đây là khoảng thời gian các đối tượng liên hệ về với người thân.
Từ những manh mối quý giá này, lực lượng công an luôn sẵn sàng thực hiện nhiệm vụ bất kể ngày đêm, lễ Tết để không bỏ sót bất kỳ trường hợp nào, đảm bảo an toàn, an ninh trật tự cho bà con yên tâm đón Tết.
Lực lượng cảnh sát hình sự nói chung và lực lượng cảnh sát truy nã nói riêng.
Luôn luôn phải.
Phải xác định là ăn Tết là Tết sau so với các lực lượng khác. Hàng năm trước khi đến Tết Nguyên đán, cấp ủy lãnh đạo đơn vị là luôn luôn động viên các đồng chí trong lực lượng truy nã là thôi gác lại tình cảm gia đình để phục vụ công việc của Đảng và Nhà nước và đơn vị cấp ủy lãnh đạo giao.
Bản thân là chiến sĩ công an thì chúng tôi, nhất là công tác tại đội truy nã truy tìm của phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Cao Bằng.
Xác định là công việc.
Bắt đối tượng truy nã dù có quản ngại khó khăn, trách nhiệm chúng tôi là phải bắt được đối tượng truy nã.
Chúng tôi là nỗ lực để góp phần chung vào cái bảo vệ an ninh trật tự an toàn xã hội trên địa bàn tỉnh cũng như cả nước.
Các cán bộ chiến sĩ của đội truy nã truy tìm phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Cao Bằng phải túc trực để nắm bắt thông tin, bắt giữ tội phạm.
Đó là nhiệm vụ, là trách nhiệm.
Nhưng thực sự phải rất tâm huyết và yêu nghề.
Thì các cán bộ chiến sĩ truy nã tội phạm mới đạt được thành công như vậy.
Những thành công đó đã trực tiếp góp phần bảo đảm sự bình yên và hạnh phúc cho nhân dân.
Thưa quý vị, Tết đến xuân về khiến cho ai cũng cảm thấy phấn chấn.
Thế nhưng đối với những hoàn cảnh kém may mắn thì niềm vui thật khó trọn vẹn.
đồng cảm với những hoàn cảnh khó khăn người ốm đau bệnh tật trong gần ba mươi năm qua với ý niệm đạo đời tương đốc

Làm công quả giúp người giúp đời.
Lương y Nguyễn Bá Nho đã khám chữa bệnh giúp người nghèo bằng tấm lòng nhân ái.
Phòng khám thiện tâm của lương y Nguyễn Bá Nho ở huyện Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh.
Đã trở thành ngôi nhà yêu thương của hàng nghìn bệnh nhân nghèo có hoàn cảnh khó khăn.
Nhân dịp Tết đến xuân về, lương y Nguyễn Bá Nho luôn dành tặng những bệnh nhân nghèo những món quà ý nghĩa.
Giúp họ vơi bớt nỗi đau bệnh tật để đón một mùa xuân mới ấm áp.
Chị Phạm Thu Hoài ở quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội phát hiện bị u tuyến giáp năm 2000.
Đến năm 2005 thì phát hiện bị u tuyến yên.
Sau khi phát hiện bệnh, chị cũng đi chữa trị khắp nơi nhưng bệnh tình không cải thiện.
Sau đó, chị gặp được lương y Nguyễn Bá Nho trong tình trạng bệnh đang diễn biến rất xấu.
Lương y Nguyễn Bá Nho cũng đã khám và cấp thuốc miễn phí cho chị.
Quá trình điều trị bệnh của chị kéo dài nên kinh tế gia đình rất eo hẹp.
Biết được hoàn cảnh của gia đình chị khó khăn, ông Nho đã hỗ trợ tiền thuốc men.
Bệnh tình của chị Hoài không chịu được lạnh, ông Nho còn cho gia đình tiền mua máy sưởi.
Cũng như tiền điện để sửa ấm cho chị Hoài trong mùa đông giá lạnh.
Sau một thời gian uống thuốc, bệnh tình của chị Hoài đã cải thiện rất nhiều.
Thầy mới cho thuốc uống thì được hơn 2 tháng, đến bây giờ tình trạng là rất là tốt.
Sức khỏe rất là tốt và sau đấy thì cái xương khớp, cái thời tiết nó lạnh quá, nó đau đớn.
Thì thầy lại cho tiền để mua lò sưởi.
Thực sự là những người bệnh nhân nghèo mà được gặp thầy thì đúng là được một cái may mắn rất là lớn.
Thời gian qua, phòng khám của lương y Nguyễn Bá Nho đã tiếp đón, khám và điều trị cho hàng trăm lượt bệnh nhân.
Từ những người bệnh mắc chứng đau dạ dày, bệnh xương khớp cho đến những bệnh hiểm nghèo.
Trong khám chữa bệnh, ông chỉ lấy tiền công rất ít, chủ yếu là chữa bệnh miễn phí cho người nghèo, đối tượng chính sách.
Với những người nghèo, gia đình chính sách, con thương binh, lương y Nguyễn Bá Nho sẵn sàng cứu giúp chữa bệnh miễn phí.
Và cấp phát thuốc đến khi khỏi hẳn bệnh.
Trong năm 2021, đã có hàng trăm lượt bệnh nhân nhận được sự cứu giúp chữa bệnh miễn phí của lương y Nguyễn Bá Nho. Cũng nhiều người đến đây, thì có những người thì có cháu thì bị u não này, thế thì có cháu thì nó bị bệnh tim bẩm sinh này, thì các cháu ở trong miền Nam thì chúng tôi cũng gửi thuốc miễn phí về, kể cả những người cao tuổi, một số những người bị ung thư vú, ung thư gan, như hiện nay là không có tiền chạy chữa được xuống đây chúng tôi cũng chữa miễn phí cho. Thế rồi thì là một số bệnh như thần kinh tọa này, u xơ tử cung.
Mỗi dịp Tết đến xuân về, lương y Nguyễn Bá Nho lại tổ chức những buổi trao quà từ thiện cho các bệnh nhân nghèo.
Được tận tay trao những món quà Tết là những lọ thuốc cứu chữa cho người bệnh mà chính tự tay ông bào chế ra.
Lương y Nguyễn Bá Nho thấy cuộc sống trở nên có ý nghĩa hơn khi bản thân đã giúp được nhiều người có hoàn cảnh khó khăn.
Giúp họ đương đầu với bệnh hiểm nghèo và từng bước loại bỏ bệnh.
Tật ra khỏi cơ thể để sống khỏe mạnh hơn.
Tất cả những gia đình nào trong toàn quốc này mà có những hoàn cảnh mà nó khó khăn về tài chính.
Khó khăn về cái điều kiện để chữa bệnh thì đến đây là công ty chúng tôi, cái phòng khám chúng tôi sẽ giúp đỡ đầy đủ. Cũng mong muốn là được giúp đỡ được cho nhiều người, người ta trải qua được những cái cơn đau, trải qua được những cái khó khăn mà khi mà mắc bệnh mà lại không có tiền.
Chữa bệnh hoàn cảnh khó khăn nghèo túng thì chúng tôi đóng góp một phần để xoa dịu nỗi đau của từng con người, của xã hội.
Nói chung đóng góp một phần nhỏ bé và mình cũng cảm thấy nó thanh thản.
Hơn 70 năm tuổi đời, gần 30 năm gắn bó với hoạt động khám chữa bệnh từ thiện.
Mặc dù sức khỏe đã giảm sút nhưng lương y Nguyễn Bá Nho vẫn luôn cẩn mẫn.
Tận tụy hết lòng vì người nghèo và vì sức khỏe cộng đồng.
Kim Thảo xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên.
Kính thưa quý vị, người Việt.
Dù làm gì, ở bất cứ nơi đâu, có lẽ là cũng luôn hướng về quê hương đất nước.
Năm 2021, khi mà thành phố Hồ Chí Minh trải qua đại dịch Covid-19.
Nhiều bà con kiều bào đã không tiếc công, tiếp sức và đồng hành hỗ trợ người dân.
Chính quyền thành phố vượt qua khó khăn.
Vì lẽ đó thì Tết năm nay với họ thật đặc biệt.
Không khí này, sắc màu rực rỡ, thân quen này.
Luôn là niềm thương nỗi nhớ với anh Nguyễn Ngọc Luận.
Những năm xa xứ.
2 năm qua, dịch Covid-19 khiến công việc kinh doanh và những dự định cá nhân gặp nhiều ảnh hưởng.
Nhưng bù lại, anh có 2 năm tận hưởng trọn vẹn hương vị Tết quê hương.
Cái lần này thì những cái cảm xúc nhiều nhất, dạt dào nhất.
Mà mình thấy là nhất là sau dịch vừa rồi nữa thì mình không nghĩ là chúng ta lại có đón.

Anh Nguyễn Ngọc Luận là doanh nhân có tiếng trên thương trường.
Nhưng có lẽ điều khiến người ta trân trọng là tấm lòng luôn hướng.

tháng năm năm hai nghìn hai mươi một khi thành phố hồ chí minh đón nhận làn sóng dịch thứ tư anh cùng vợ quyết định hoãn kế hoạch trở lại úc
Chí Minh đón nhận làn sóng dịch thứ tư, anh cùng vợ quyết định hoãn kế hoạch trở lại Úc.
Đi tới những điểm nóng trong tâm dịch, hỗ trợ lương thực thực phẩm cho người khuyết tật, khu cách ly và cả lực lượng tuyến đầu.
Bản thân những người mà ở những cái vùng khác nhau trên toàn thế giới, những kiều bào người ta cũng sẽ có chung tay bằng nhiều cái hình thức.
Mà mặc dù không ai kêu gọi ai mà tự cộng đồng bên đó người ta cũng bàn với nhau.
Bản thân tụi tôi bên Úc cũng vậy, cũng tự bàn với nhau bằng những cái tấm lòng nhỏ nhất thôi cũng được.
Mỗi người một chút xíu, mỗi người một cái hành động thôi là đã đóng góp được cho bà con rồi.
Nhưng tôi nghĩ đó là một cái niềm tự hào dân tộc của Việt Nam chúng ta.
Theo gia đình định cư nước ngoài từ năm 3 tuổi, nhưng Tổ quốc vẫn là hai tiếng thiêng liêng tha thiết trong lòng anh Bùi Trung Hậu.
Năm qua, cùng với những người bạn của mình, anh Hậu cũng đã có nhiều đóng góp cùng chính quyền và người dân thành phố chống dịch.
Đón Tết, cảm nhận sức sống mới của thành phố từ những mất mát tổn thương.
Sau dịch Covid-19, anh không khỏi bồi hồi.
Bên Tây Úc thì cái cộng đồng Việt Nam rất là nhỏ, thì mình cũng không tiếp xúc nhiều.
Thì về đây tiếp cận với rất nhiều thì mình bắt đầu hiểu biết là quê hương của mình có nhiều cái ý nghĩa.
Thì mình cảm thấy là mình là người Việt Nam, cho nên đi đâu thì cũng là người Việt Nam.
Thì mình phải luôn góp sức cho quê hương để cho quê hương mình lúc nào cũng phát triển.
Với hơn 5,3 triệu người sinh sống, làm việc và học tập ở khắp nơi trên thế giới.
Cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài đã và đang trở thành một trong những nguồn lực quan trọng.
Đóng góp cho quá trình xây dựng, bảo vệ và phát triển đất nước.
2 năm dịch bệnh, những gì kiều bào đóng góp cho thành phố Hồ Chí Minh không chỉ được tính bằng vật chất.
Chúng tôi thấy là cái sự hướng về quê hương, hướng về đất nước, hướng về nguồn cội của kiều bào.
Là một cái điều mà.
Chắc chắn là chúng tôi luôn luôn đón nhận và bà con sẵn sàng trở về.
Để bằng trí lực, vật lực và tâm huyết của mình để góp phần xây dựng đất nước.
Cái điều này thì tôi nghĩ rằng nó có thể được chứng minh cụ thể qua những cái số kiều hối trong những năm gần đây.
Và tôi thấy là bà con mình kiểu gì thì kiểu cũng rất là hướng về thành phố, hướng về Việt Nam.
Mùa xuân này, dẫu còn nhiều khó khăn bộn bề phía trước.
Song những kiều bào như anh Luận, anh Hậu.
Có lẽ đều sẽ cảm thấy ấm lòng.
Bởi thành phố tràn ngập sắc xuân hôm nay có một phần công sức của các anh trong đó.
Dù dịch đã vãn, những chiến sĩ áo trắng trên mặt trận chống dịch Covid-19.
Vẫn miệt mài ngày đêm với người bệnh.
Tết đối với họ là cuộc điện thoại cho người thân từ bệnh viện dã chiến điều trị Covid-19.
Là những buổi trắng đêm trực để theo dõi sức khỏe bệnh nhân.
Và xin mời quý vị cùng theo dõi những hình ảnh xúc động.
Tại Bệnh viện Dã chiến điều trị COVID-19 thuộc Bệnh viện 30 tháng 4, Bộ Công an.
Người làm việc vẫn tiếp tục làm việc.
Người trang trí Tết vẫn hăng say mang không khí xuân về với bệnh viện dã chiến.
Tất bật hối hả, ai làm việc nấy.
Không khí những ngày xuân tại Bệnh viện Dã chiến điều trị Covid 19.
Bệnh viện 30 tháng 4 không khác ngày thường là bao.
Vẫn bệnh án, vẫn hồ sơ.
Ở đây, mùa xuân được đông đến bằng từng bệnh án được xuất viện.
Hiện tại thì anh em chúng tôi đây có 12 bác sĩ.
Và khoảng 46 là anh em công nhân viên y tế đang phục vụ tại khu này.
Thì trong khu hiện tại thì có 9 bệnh nhân.
Thì trong đó có 5 bệnh nhân thì ở mức độ nặng đến rất nặng.
Nhưng mà với tinh thần quyết tâm cao để không để bệnh nhân tử vong.
Tôi cũng cố gắng sẽ làm hết sức.
Ban đốc luôn luôn là hỗ trợ hết mình.
Và nói chung là cũng biết là anh em là xa gia đình thì rất là buồn.
Thì cũng xác định với vợ con là sẽ ăn Tết trong khu Covid.
Nói chung gia đình cũng thấu hiểu là cái chuyện anh em của chúng tôi làm.
Kể từ 27 Tết, khi dịch đã bắt đầu phản.
Chỉ còn khoảng 10 bệnh nhân.
Ban giám đốc bệnh viện 30 tháng 4 quyết định tập kết toàn bộ người bệnh.
Từ bệnh viện giả chiến Phước Lộc.
Về bệnh viện giả chiến điều trị covid mười chín.
Bệnh viện 30 tháng 4 để tiếp tục theo dõi điều trị.
Đây là giải pháp giúp giảm tải cho nhân viên y tế.
Đồng thời tập trung người bệnh để thuận tiện theo dõi điều trị.
Công tác chuẩn bị được tiến hành chú đáo, đúng quy chuẩn y tế.
Để đảm bảo không lây nhiễm.
Đón Tết trong bệnh viện để điều trị Covid 19.
Chắc chắn là điều không ai mong muốn.
Nhưng các y bác sĩ ở đây đều hiểu.
Người bệnh cần mình.
Người bệnh cũng mong mau chóng khỏe mạnh để trở về bên gia đình.
Thế là gác lại gia đình.
Riêng, họ xung phong ở lại cùng đón Tết với bệnh nhân.
Phía bên kia sợi dây giăng này là những bệnh nhân nặng đang được điều trị tích cực.
Khu vực phía ngoài còn gọi là khu sạch.
Dành cho y bác sĩ ở lại bệnh viện chống dịch.
Là phụ nữ thì đúng là vất vả hơn.
Bởi vì mình đi như thế thì sẽ còn con cái, còn gia đình.
Và nhất là dịp Tết để gia đình đoàn tụ.
Thì mình sẽ không được chăm sóc gia đình được chu đáo.
Thì cũng là cái thiệt thòi cho bản thân và cho gia đình.
Không phải một mình.
Mình như vậy.
Coi như là các anh chị em khác ở trong đơn vị cũng đã xoay tua nhau rồi.
Tôi cũng xác định là chúng ta sẽ cố gắng hết sức.
Để coi như là hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Và đưa để phục vụ bệnh nhân tốt hơn.
Đưa bệnh nhân cũng được về chung vui với gia đình.
Dù trước Tết hay là sau Tết.
Sự khốc liệt của đợt dịch vừa qua.
Đã in sâu trong tâm trí mỗi người dân thành phố Hồ Chí Minh.
Còn gặp nhau sau dịch đã là hạnh phúc.
Và với những bác sĩ, chiến sĩ công an nhân dân.
Mùa xuân Nhâm Dần.
Ở bệnh viện giả chiến.
Sẽ là những ký ức không bao giờ quên.
Còn với chúng ta.
Đó là sự trân trọng.
Đối với những chiến sĩ áo trắng.
Lựa chọn gác lại mọi niềm riêng.
Vì sức khỏe và tính mạng của người bệnh.
Thưa quý vị.
Hôm nay là ngày mùng 1 Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Sau thời gian dài trải qua dịch bệnh.
Người dân thành phố Hồ Chí Minh.
Đã trở lại với nhịp sống bình thường mới.
Hòa cùng với các hoạt động.
Vui tươi nhộn nhịp của ngày đầu xuân.
Mỗi người dân thành phố Hồ Chí Minh.
Đều có những cảm nhận và mong muốn.
Những điều tốt đẹp nhất.
Ghi nhận vào ngày đầu năm mới.
Theo phong tục Tết cổ truyền bao đời nay.
Các gia đình chuẩn bị quần áo đẹp.
Đi chúc Tết và du xuân.
Hầu hết mọi người sẽ đi lễ chùa ngày đầu năm mới.
Mong cầu cuộc sống gia đình được bình an.
May mắn cả năm.
Đi du xuân thưởng ngoạn.
ở những địa điểm tham quan của các gia đình
Tại trung tâm thành phố dịp Tết.
Như đường hoa Nguyễn Huệ, phố đi bộ.
Đường sách, phố Ông Đồ, công viên Tao Đàn.
Đại gia đình chúng tôi mà tất cả người dân thành phố Hồ Chí Minh đều có một cái mong muốn cái đại dịch nó nhanh chóng.
Để cho tất cả cái cuộc sống hoạt động.
Của người dân.
Cũng như thành phố Hồ Chí Minh.
Cả nước Việt Nam nói chung.
Sẽ tiến triển.
Phát triển về mọi mặt.
Kinh tế, văn hóa, chính trị và xã hội.
Mong làm sao.
Cho đất nước ta thịnh vượng, bình an.
Những điểm tập trung đông người dân.
Không thể thiếu trong ngày xuân.
Đó là các khu vui chơi giải trí.
Trên địa bàn thành phố.
Như Thảo Cầm Viên, công viên văn hóa Đầm Sen.
Khu du lịch văn hóa Suối Tiên.
So với ngày thường.
Thì trong ngày đầu năm mới.
Lượng khách đã tăng gấp 2 đến 3 lần.
Các khu vui chơi bên cạnh việc tổ chức thêm.
Các hoạt động phục vụ người dân.
Vẫn tiếp tục duy trì các công tác phòng ngừa dịch bệnh.
Đảm bảo về vệ sinh an toàn.
Cho khách tham quan.
Sau đại dịch thì mình được giao lưu.
Như là đi rộng rãi.
Được đi vậy là cũng rất là thoải mái.
Mong muốn năm mới là.
Cuộc sống trở lại bình thường.
Yên ổn và mọi người đều có công ăn việc làm ổn định.
Chúc mọi người năm mới vui vẻ.
Dịch bệnh sẽ mau qua.
Công việc sẽ thuận lợi hơn.
Con mong muốn gia đình con là.
Con là học giỏi.
Còn ba mẹ con mạnh khỏe.
Còn con kính chúc mọi người có một năm an khang thịnh vượng.
Dồi dào sức khỏe.
Và vạn sự như ý.
Hòa cùng với nhịp sống bình thường mới.
Trong ngày đầu năm mới.
Mọi người dân tp hcm.
Đều vui mừng và phấn khởi.
Và cầu mong một năm mới.
Với cuộc sống nhiều sức khỏe.
Bình an.